Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại một nhà dân ở phố Giáp Nhị.
Phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong gia đình có 3 người mắc kẹt và rất may.
Lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt chữa cháy và đưa các nạn nhân thoát nạn an toàn.
Căn nhà xảy ra cháy có diện tích khoảng 60 m hai, dạng nhà ống, gồm 3 tầng và nằm sâu trong ngõ.
Đám cháy kèm theo tiếng nổ.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xuất một xe máy, một xe chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 5 cũng chi viện hai xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt.
Vào thời điểm xảy ra cháy, anh Sáu Văn Tuynh sinh năm 1987 cùng với hai con nhỏ đã bị mắc kẹt.
Lực lượng chức năng kịp thời dập tắt đám cháy, cứu ba người ra ngoài an toàn và ngăn không để cho cháy tiếp tục lan sang các hộ dân xung quanh.
Như vậy là trong tháng 3.
Công an quận Hoàng Mai đã trực tiếp cứu nạn cứu hộ thành công 3 vụ cháy nhà dân, cứu an toàn 7 nạn nhân.